Sáng ngày 22 tháng 6, tại trường Đại học Xây dựng, Đoàn Thanh niên thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2020 với chủ đề.
Tuổi trẻ thủ đô sáng tạo, tình nguyện vì cộng đồng và phương châm an toàn, hiệu quả, sáng tạo, tập trung, bền vững.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè tập trung vào các hoạt động cao điểm từ tháng 7 đến hết tháng 8.
Với nhiều nội dung thiết thực và ý nghĩa như khám chữa bệnh, cắt thuốc miễn phí cho nhân dân.
Tham gia xây dựng nông thôn mới, xây dựng và giữ gìn văn minh đô thị, giữ gìn vệ sinh môi trường, làm đẹp cảnh quan.
Tuyên truyền phòng chống dịch bệnh, đặc biệt là dịch bệnh COVID-19 và sốt xuất huyết.
Ra mắt 9 đội hình tham gia chiến dịch thanh niên tình nguyện hè hai nghìn hai mươi.
Và tổ chức hội thi tìm hiểu về tác hại của ma túy trong sinh viên nhân ngày thế giới phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Cũng trong ngày 22 tháng 6, Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ điểm của thành phố Hà Nội cũng đã diễn ra với nhiều hoạt động thiết thực.
Lãm tranh Bác Hồ với thiếu nhi, thiếu nhi với Bác Hồ là một trong số những hoạt động khơi dậy niềm tự hào dân tộc về lãnh tụ Hồ Chí Minh với việc quan tâm, chăm sóc và rèn luyện thiếu nhi.
Đây là dịp để thiếu nhi thủ đô đẩy mạnh phong trào thi đua làm theo 5 điều Bác Hồ dạy.
Phát hiện và nhân rộng những tấm gương tiêu biểu xuất sắc, nâng cao hiệu quả công tác chăm sóc, giáo dục, rèn luyện toàn diện cho thiếu nhi trong giai đoạn tới.